Sau những vụ tai nạn liên tiếp xảy ra tại đoạn đường hầm Kim Liên vừa qua.
Mới đây, thành phố Hà Nội đã có những biện pháp cải tạo lại hệ thống cơ sở hạ tầng.
Để nhằm hạn chế tối đa những vụ tai nạn giao thông.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, từ nhiều năm qua thì hầm Kim Liên đã góp phần rất lớn.
Trong việc giải quyết vấn đề tình trạng ùn tắc giao thông trong khu vực.
Tuy nhiên thì đối với nhiều người dân thì đây lại là một điểm đen về vấn đề tai nạn giao thông.
Bởi tình trạng mất an toàn giao thông và những vụ tai nạn giao thông xảy ra liên tiếp trong thời gian vừa qua.
Và để giải quyết tình trạng này thì thành phố Hà Nội mới đây đã tiến hành kẻ những gờ giảm tốc.
Cũng như là kẻ lại những vạch kẻ đường và những giải phân cách để giúp cho người dân có thể dễ dàng nhìn thấy.
Và giảm tốc độ khi mà tham gia vào khu vực này.
Theo ghi nhận của phóng viên, gờ giảm tốc mới được kẻ gồm hệ thống 7 vạch sơn.
Được kẻ ngay đầu đường dẫn vào hầm từ hai phía xã Đàn và Đại Cồ Việt, bố trí theo từng cụm.
Mỗi phía bố trí ba cụm vạch, có tác dụng cảnh báo cho người tham gia giao thông biết trước vị trí nguy hiểm.
Cần phải giảm tốc độ và chú ý quan sát để bảo đảm an toàn giao thông.
Ngoài ra, ban quản lý cũng tô đậm lại các vạch sơn khác cùng biểu tượng phân làn ô tô xe máy.
Để chủ phương tiện ý thức rõ về làn đường khi lưu thông. Làm cái đấy là nếu mà gây tai nạn.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã có những cố gắng trong việc khắc phục, sửa chữa, xây dựng cơ sở hạ tầng.
Nhưng để hạn chế một cách tối đa những vụ tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Thì ý thức của người tham gia giao thông mới thật sự là điều cần phải cải thiện.
Người dân cần chấp hành nghiêm chỉnh những quy định pháp luật khi tham gia giao thông.
Để tránh những tình huống đáng tiếc có thể xảy ra.